Thời tiết giao mùa, thay đổi đột ngột, không khí ẩm ướt sẽ làm tăng nguy cơ mắc bệnh hen phế quản.
Nhất là đối với người già và trẻ nhỏ có sức đề kháng kém.
Đáng chú ý là một số bệnh nhân khi lên cơn hen cấp tính mà không biết cách xử lý kịp thời.
Sẽ dẫn đến tình trạng suy hô hấp, nguy hiểm đến tính mạng.
Thời tiết, môi trường sống là yếu tố ảnh hưởng rất lớn đến bệnh nhân mắc bệnh hen phế quản.
Trời trở lạnh đột ngột, không khí ô nhiễm, khói bụi, thuốc lá là những nguyên nhân gây bệnh hàng đầu.
Không chỉ có người mắc mới, ngay cả những bệnh nhân từng bị hen phế quản.
Thì khả năng tái phát bệnh cũng sẽ rất cao nếu gặp phải những yếu tố trên.
Khò khè, khó thở, đau tức ở ngực, ho kéo dài là những triệu chứng thường gặp của bệnh. Nói chung là cơn thơ hen nó rất.
Đáng chú ý, có những trường hợp bệnh nhân lên cơn hen cấp tính, bị suy hô hấp nặng trong thời gian ngắn.
Nếu không xử lý, cấp cứu kịp thời thì sẽ rất nguy hiểm, có thể gây tử vong.
Ho kéo dài hoặc sau những đợt mà viêm họng, viêm phế quản và vẫn thấy ho, và nhất là ho nhiều về đêm.
Có thấy hiện tượng có biểu hiện khò khè hoặc khó thở thì chúng ta.
Đã phải đi đến bệnh viện để chúng ta chẩn đoán phân biệt.
Bệnh nhân mắc hen phế quản, ngoài việc sử dụng ống xịt họng theo chỉ định của bác sĩ.
Cần thường xuyên theo dõi diễn biến của bệnh, đến các cơ sở y tế để thăm khám và điều trị.
Không tự ý áp dụng các phương pháp dân gian truyền miệng để chữa bệnh, hậu quả sẽ rất khó lường.